Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành danh mục công nghệ ưu tiên nghiên cứu phát triển và ứng dụng để chủ động tham gia cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Bốn lĩnh vực ưu tiên nghiên cứu phát triển và ứng dụng để chủ động tham gia của cách mạng công nghiệp lần thứ tư gồm công nghệ số vật lý, công nghệ sinh học, năng lượng và môi trường.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các tổ chức liên quan.
Căn cứ quyết định này và các quy định khác của pháp luật liên quan để định hướng ưu tiên bố trí nguồn lực cho hoạt động nghiên cứu, phát triển và ứng dụng công nghệ.